Bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 29 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Tính từ 18 h 30 phút ngày 28 tháng 6 đến 6 h sáng nay ngày 29 tháng 6.
Việt Nam có 95 ca mắc mới, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 58 ca, Phú Yên 18 ca, Long An 8 ca.
Bắc Giang 4 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Nghệ An 2 ca, Trà Vinh 1 ca, Vĩnh Long 1 ca.
89 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 12.788 ca.
Trong đó có 3.745 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 13 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.